Thưa quý vị, trong hôm nay lại có thêm một sóng lạnh nữa tăng cường xuống nước ta.
Trên nền nhiệt vốn đã thấp sẵn, sóng lạnh bổ sung lần này sẽ làm cho nền nhiệt toàn miền Bắc càng giảm thêm.
Mức nhiệt thấp nhất trong đêm nay và sáng sớm mai ở khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ chỉ từ 6 cho đến 9 độ.
Riêng tại Mẫu Sơn khả năng cao nhiệt độ còn xuống dưới 0 độ, nên đây vẫn là khu vực được cảnh báo sẽ có băng giá.
Sang ngày mai, Bắc Bộ hầu như không có mưa nhưng do lớp mây dày bao phủ, cộng thêm với hơi rét liên tục tràn xuống nên nhiệt độ không cao.
Ở các tỉnh Trung Du và vùng núi phía Bắc, nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 10 đến 13 độ.
Trong khi đó vùng đồng bằng và thủ đô Hà Nội nhiệt độ chỉ từ 15 cho đến 17 độ.
Rét hại tiếp tục xảy ra diện rộng ở vùng núi và Trung Du, còn vùng đồng bằng vẫn ở ngưỡng rét đậm.
Không khí lạnh liên tục dồn xuống duy trì diện mưa nhiều nơi ở suốt một dọc các tỉnh từ Nghệ An.
Trở vào cho tới tận Khánh Hòa.
Cùng với những cơn mưa thì vùng rét đậm có xu hướng mở rộng hơn xuống phía nam.
Từ ngày mai, vùng rét đậm với nhiệt độ trung bình ngày thấp dưới 15 độ sẽ mở rộng hơn.
Từ Thanh Hóa đến phần phía bắc của tỉnh Quảng Trị.
Còn với khu vực các tỉnh từ Nam Quảng Trị trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai cũng không vượt quá ngưỡng 18 độ, trời cận rét đậm.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Định cũng đã bắt đầu lạnh khi nhiệt độ cao nhất ngày mai.
Cũng hạ xuống chỉ còn từ 22 đến 24 độ.
Trong khi đó, ở các tỉnh từ Phú Yên trở vào Bình Thuận, mức nhiệt cao nhất ngày.
Cũng không nơi nào vượt quá ngưỡng 27 độ, trời lạnh về đêm và sáng.
Ở Tây Nguyên, ảnh hưởng của không khí lạnh cũng đang thể hiện rất rõ.
Khi nền nhiệt cao nhất trong ngày mai trên hầu khắp khu vực chỉ khoảng từ 23 đến 25 độ.
Trong khi đó ở Nam Bộ vẫn có nắng nhưng do có thêm chút tác động của không khí lạnh khuếch tán.
Vì thế nhiệt độ sẽ không cao, giao động từ 31 cho đến 32 độ.
Trên biển do ảnh hưởng của dãnh áp thấp có trục ở khoảng 4 bảy độ vĩ Bắc.
Nối với vùng áp thấp trên khu vực vùng biển phía đông miền Nam Philippines kết hợp với không khí lạnh.
Nên vùng biển phía tây huyện đảo Trường Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Vùng biển khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa và Vịnh Thái Lan.
Có mưa rào và rông. Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.